Theo cáo trạng, các đối tượng Thành, Sơn, Thái đều không có việc làm và nghiện game. Để có tiền tiêu xài và chơi game, các đối tượng đã rủ nhau chuẩn bị hung khí đi cướp.
Vào khoảng 22 h 45 phút ngày 12 tháng 4 năm 2015, tại dãy nhà ông Nguyễn Quốc Trường tại ấp Kim Tây Kim, xã Gia Kiệm, phát hiện bà Bùi Thị Nguyệt ở một mình coi dãy cho ông Trường.
Các đối tượng Thành, Sơn và Thái đã dùng dao khống chế, đe dọa, uy hiếp, cướp của bà Nguyệt hai điện thoại di động và 7 triệu 240 nghìn đồng rồi bỏ trốn.
Ngày 13 tháng 4 năm 2015, các đối tượng trên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất bắt giữ cùng toàn bộ tang vật của vụ án.
Kết thúc phiên tòa, Tòa án nhân dân huyện Thống Nhất.
Đã tuyên phạt các bị cáo Phạm Kim Thành 6 năm tù, Trịnh Công Sơn 5 năm tù và Võ Văn Dương Minh Thái 3 năm 6 tháng tù.